các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Cứ vào dịp này, ông Tân lại mặc vào bộ quân phục cũ, rồi lẩn mẩn mang cái bàn ra ngoài sân, xếp từng tấm huân huy chương, từng bức ảnh kỷ niệm thời chiến của mình ra để lau chùi ngắm nghía chúng một cách cẩn thận.
Với người lính già này, dường như những ngày tháng 12 cách đây 45 năm chưa bao giờ trôi qua khi mà trận chiến lịch sử mang tên Điện Biên Phủ trên không diễn ra.
Đánh dấu một bước ngoặt lớn trong cuộc chiến chống giặc ngoại xâm, giữ nước của dân tộc.
Và nó cũng đã để lại một dấu ấn không thể nào nhạt phai từ những vết thương trên cơ thể đến trong tâm tưởng của những người lính tên lửa như ông Tân và các đồng đội mình.
Chàng tân binh Nguyễn Văn Tân cùng đồng đội mình được huy động đến trực chiến tại trận địa Khuyến Lương, bảo vệ vùng trời Hà Nội.
Đêm ngày 18 tháng 12 năm 1972, khi B-52 tiến vào và chuẩn bị cho chiến dịch Linebacker 2 với âm mưu hòng đưa miền Bắc Việt Nam trở về thời kỳ đồ đá, thì các chiến sĩ trẻ với tinh thần quyết chiến quyết thắng đã dũng cảm mưu trí chiến đấu suốt 12 ngày đêm ròng rã.
Thời đó, binh đoàn tên lửa 361 hầu hết là các tân binh mới được huấn luyện nhiều nhất.
đầu nhất là sáu tháng
Thế nhưng, với yêu cầu của cuộc chiến, các anh đã lập tức bước ra ngay thực địa để chuẩn bị đối phó với âm mưu đánh tổng lực bằng không quân vào miền Bắc của Mỹ.
Sau khi được các chuyên gia Liên Xô cũ trực tiếp huấn luyện ở Yên Thế, tiểu đoàn E257 của ông Tân đã nắm bắt cơ sở về cách dùng tên lửa.
Tuy vậy, khi vào thực tế chiến đấu, bộ đội ta đã khôn khéo phát triển những lối đánh của riêng mình.
Khiến cho kẻ địch bất ngờ và rơi vào thế bế tắc. Bọn tôi tháng 12 năm 65 tập trung về chỗ Bản Yên Nhân, tức là tuyển chọn hầu như là toàn quân, các cái đơn vị từ pháo binh, bộ binh, cao xạ, thế rồi là.

Điều ông day dứt nhất đó là đã quá lâu rồi không thể gặp gỡ lại các đồng đội cũ, những người đã cùng ông sống chết với nhau trong 12 ngày đêm rực lửa.
Kia và cũng cùng nhau bảo vệ vùng trời Hà Nội trong suốt 10 năm sau đó.
Đã hơn 10 năm trọn vẹn từ ngày bắt đầu giặc Mỹ leo thang đánh phá miền Bắc.
Thì chúng tôi nhập ngũ ở cái tuổi mới tuổi 17, đang ở trên ghế nhà trường.
Nhưng vì cuộc chiến đấu bảo vệ Tổ quốc nên chúng tôi đã tình nguyện nhập ngũ.
Và hơn 10 năm rất gian khổ.
Chúng tôi không có một suy nghĩ gì, tất cả chỉ muốn làm sao Tổ quốc ta thống nhất.
Và cái mảnh đất này được trọn vẹn.
Kết thúc chiến tranh hơn 10 năm, bọn tôi trở về đời thường.
Bây giờ nghĩ lại, hy sinh mất mát nhiều lắm, người còn người mất.
Tất cả tuổi trẻ chúng tôi đã cống hiến cho Tổ quốc.
Đến lúc về đời thường.
Thì cái tuổi đã nhiều.
Nên trong cuộc sống chúng tôi cảm thấy có cái khó khăn.
Song chúng tôi rất vinh dự tự hào.
Vì tuổi trẻ của mình đã cống hiến cho đất nước.
Đã giữ đất nước yên bình và đã đánh thắng một đế quốc lớn nhất như đế quốc Mỹ.
Hôm nay là một ngày khác biệt.
Bỏ qua thói quen chỉ ở nhà như mọi lần.
Với sự giúp sức của nhóm làm phim.
Ông Tân nhất định đòi lấy xe máy để đi thăm một đồng đội cùng tiểu đoàn 257 ngày xưa.
Những người lính này dường như họ cứ giống nhau.
Dường như họ gặp nhau là sống chỉ ở quá khứ.
Gặp nhau, tay bắt mặt mừng, hỏi han dăm câu chuyện về sức khỏe.
Và lại cùng nhau lên chuyến tàu trở về với thời quá khứ liệt oanh mà họ đã cống hiến.
Hết cả tuổi thanh xuân.
Của mình.
Nó nổ mấy. Đấy, đánh trận gì chiến thắng cái này.
Nổ ở chỗ.
Chiến thắng, trận gì chiến thắng hả bác?
Đây nó ở.
Bắn vào tên lửa mình chả nổ là cái gì.
Cái đường bị nổ sâu quả đạn mà.
Quên lương thì có chứ lương nó bắn.
Nổ ngay tại bệ.
Gọi là nổ tung nổ.
Không bằng là chiến thắng đánh vào trận địa nó thế.
Quả đạn này nó bay đang nằm tự nhiên nó bay vù đi.
Ông ơi, thằng Đua nó chết rồi đấy. Khổ quá, tôi còn chưa thăm nó được.
Họ cứ rỉ rả với nhau cả buổi chiều chẳng muốn rời.
Này thằng Đua, này thằng Lập, này thằng Luyến, kia thằng Hiền.
Những ông già đã tuổi ngoài 70, người này thì cụt hai chân, người kia tai biến, vẫn gọi những đồng đội của mình là thằng này, đứa kia, đầy âu yếm và thân thiết.
Chẳng ai nghĩ đây chính là những ký ức lịch sử bằng xương bằng thịt cuối cùng của chiến thắng chấn động toàn cầu 45 năm trước trên bầu trời Hà Nội.
Thời gian đã lấy đi hầu hết trong số họ. Thời gian cũng đã khỏa lấp đi những vết thương trong quan hệ Việt-Mỹ.